Đi chung là một trong những dự án khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ vận tải, hoạt động dựa theo nguyên lý của nền kinh tế chia sẻ, giải quyết các vấn đề của xã hội.
Năm 2012, trong một lần đi về quê trên chiếc xe cá nhân của mình, anh Nguyễn Thành Nam thấy rằng nếu những chỗ trống trên xe không được chia sẻ với người khác thì thực sự rất lãng phí.
Trong khi có nhiều người phải chen chúc, mệt mỏi ở các bến xe để được về quê. Chính từ lúc đó, ý tưởng khởi nghiệp với Đi Chung đã ra đời như một giải pháp và lựa chọn mới cho nhu cầu đi lại, di chuyển.
Xuất phát điểm vào năm 2013, anh Nam và các cộng sự của mình đã cho ra mắt thị trường sản phẩm đầu tiên, một sản phẩm hoàn toàn miễn phí, đó là tạo ra một cộng đồng để mọi người có thể chia sẻ nhu cầu đi chung xe của mình.
Nhằm tối ưu hóa chỗ trống trên các phương tiện.

trong khi có nhiều người phải chen chúc mệt mỏi ở các bến xe để được chia sẻ nhu cầu đi chung xe của mình nhằm tối ưu hóa chỗ trống trên các phương tiện

Trở ngại, một phần là do tâm lý ngại đi chung xe của người Việt Nam, một phần là bài toán về mặt phương tiện sẵn có. Thế mà chúng tôi.
trở ngại một phần là do tâm lý ngại đi chung xe của người việt nam một phần là do tâm lý ngại đi chung xe của người việt nam

Trường hợp người cho đi nhờ xe có tâm lý là đang giúp người nào đấy chứ không phải đang làm việc thì không tương xứng về vai trò và không trở thành dịch vụ chuyên nghiệp được.
Sau một năm vận hành cùng với những khó khăn và trở ngại, anh Nam và các cộng sự của mình bắt đầu tìm kiếm phương án mới, đồng thời thương mại hóa sản phẩm để phục vụ nhu cầu của khách hàng một cách chuyên nghiệp hơn.
Thì chúng tôi làm việc với các cái công ty vận chuyển chuyên nghiệp như là các hãng taxi trên cả nước và các cái hãng.

Từ năm 2014, Đi Chung bắt đầu triển khai mô hình hợp tác với các hãng taxi và các hãng xe đưa đón sân bay uy tín.
Dựa trên nền tảng công nghệ website và di động, Đi Chung phát triển một giải pháp đặt xe trực tuyến giúp kết nối khách hàng, các hãng taxi và xe hợp đồng trên toàn lãnh thổ Việt Nam với mục tiêu đem lại những trải nghiệm di chuyển thú vị, tiết kiệm mà không tác động đến môi trường.
Hành khách có thể sử dụng các công nghệ của đi chung để tìm kiếm, lựa chọn.
Và đặt các loại xe từ 4 chỗ đến 45 chỗ với cả hai hình thức di chuyển, đi riêng xe và đi chung xe.
Để dự án được hoạt động một cách chuyên nghiệp, việc thay đổi hành vi người tiêu dùng cũng như tìm kiếm các đối tác cũng khiến các thành viên của Đi Chung tốn nhiều thời gian, công sức.

Được hai người lại với nhau thì tôi đã tiết kiệm được khoảng 3 lít xăng.
Và mỗi lít xăng thì tương đương với khoảng 2,3 cân kg khí thải.
Thì tôi sẽ nhân lên diễn ra là sau một cái chuyến đi thành công.
Sẽ tiết kiệm được bao nhiêu kg khí thải ra môi trường.
Thì cái tác động nó rất là dễ đo đếm.
Và nó được public một cách công khai trên hệ thống website của chúng tôi.
và theo thời gian thực có nghĩa là cứ một chuyến đi thành công
Thì cái dữ liệu sẽ được update và public ra bên ngoài.
Sau hơn 5 năm hoạt động, với những nỗ lực và cố gắng không ngừng nghỉ.
Đi Chung đã có mặt tại 20 sân bay khắp cả nước.
Và mở rộng thị trường phục vụ sang các nước quốc tế.
Như Nhật Bản, Trung Quốc, Nga, Hàn Quốc và các nước nói tiếng Anh.
Đến nay, Đi Chung đã có hơn 950.000 chuyến đi được thực hiện thành công.
Tiết kiệm được 22 tỷ Việt Nam đồng.
Hơn 2 tấn khí phát thải carbon được giảm thải ra ngoài môi trường.
Ngoài ra, Đi Chung còn giành được nhiều giải thưởng.
Như giải thưởng Seed Award for Low Carbon Winner 2013.
Giải thưởng khởi nghiệp sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu của VCIC và World Bank.
Top 5 Startup cuộc thi khởi nghiệp du lịch vùng Mekong.
Giải thưởng Én Xanh cho dự án Vì Cộng đồng.
Top 5 cuộc thi khởi nghiệp du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng những phản hồi tích cực từ các khách hàng.
Trong những cái phản ánh của khách hàng thì đã đến hơn 90.
Đấy là cái dịch vụ của chúng tôi rất là tốt.
Còn những cái vấn đề liên quan đến lái xe hay tài xế.
Thì vì đi chung ký kết với những đối tác mà có chất lượng.
Cho nên là những cái vấn đề đấy chúng tôi đều được giải quyết.
Nó cho đến thời điểm này có thể là tự tin rằng dịch vụ đi chung đấy là rất tốt.
Và có thể đấy là một cái mà rất là thuận lợi.
Và thuận tiện cho người tiêu dùng.
Khi mà họ, bởi vì giá cả của chúng tôi khi lên trên trang web.
Có nghĩa là khi mà họ đặt.
Họ rất là yên tâm.
Bởi vì nó sẽ không có, chúng tôi đưa ra những cái bút giá nó rất là rõ ràng rành mạch.
Đó đều là những động lực to lớn.
Giúp cho các thành viên của Đi Chung.
Vượt qua những khó khăn để vững bước trên con đường phát triển sự nghiệp.
Trong tương lai, anh Nam và những cộng sự của mình.
Vẫn đang tiếp tục cải tiến chất lượng dịch vụ.
Mở rộng thị trường hoạt động.
Dự án khởi nghiệp đi chung.
Đã đưa ra thị trường một giải pháp công nghệ vận tải mới.
Giờ đây, những gia đình cùng quê.
Cùng chung tuyến đường di chuyển.
Đã có thêm một lựa chọn mới.
Tiện ích hơn, tiết kiệm hơn.
Còn với những người sáng lập đi chung.
Dịch vụ mà họ sáng tạo ra.
Không chỉ là một giải pháp công nghệ.
Mà nó còn thể hiện cho khát khao tăng tốc quá trình chuyển đổi của nền kinh tế Việt Nam.
Sang hướng phát triển bền vững.
Góp phần bảo vệ môi trường.
Mang tới cho mỗi người dân Việt Nam.
Có một cuộc sống tốt đẹp hơn.